Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị công bố các quyết định về công tác cán bộ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội chủ trì hội nghị.
Ngày 16 tháng 12 và ngày 21 tháng 12 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ký các quyết định phê chuẩn kết quả bầu bổ sung.
năm phó chủ tịch ủy ban nhân dân tp hà nội nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Năm đồng chí giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhiệm kỳ 2016-2021 gồm Nguyễn Trọng Đông, Hà Minh Hải, Nguyễn Mạnh Quyền, Chử Xuân Dũng, Dương Đức Tuấn.
Năm đồng chí trên đã trúng cử chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhiệm kỳ 2016-2021 với số phiếu cao tại kỳ họp thứ 18.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 diễn ra từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 12 năm 2020.
Tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ đã trao quyết định cho 5 Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.